Các lực lượng chức năng đã sơ cứu và đưa thuyền viên bị nạn vào bệnh viện điều trị. Bản tin chiều nay của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới. Như vậy nước ta đã tròn 13 ngày không ghi nhận ca mắc ngoài cộng đồng. Trong ngày có 5 bệnh nhân khỏi bệnh, nâng tổng số ca khỏi tại Việt Nam lên 931 ca.
Và tin vừa rồi cũng đã kết thúc tin nhanh 20 giờ của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.